Tin tức an ninh trật tự.
Chở 5 người Trung Quốc lên biên giới.
Hai đối tượng là Phan Hồng Khanh, chú tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Và Lê Quang Hòa, chú thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố.
Để điều tra về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó Khanh và Hòa bị bắt quả tang.
Đang điều khiển hai xe taxi di chuyển về hướng biên giới.
Chở năm người Trung Quốc đều không có hộ chiếu.
Chỉ có thẻ căn cước công dân có chữ Trung Quốc.
Các đối tượng khai đã nhận chở 5 người Trung Quốc này.
Từ thành phố Hồ Chí Minh lên khu vực biên giới tỉnh Bình Phước.
Với giá 1.500.000 đồng một người.
Bảy đối tượng đi trên hai xe ô tô đã được đưa đi cách ly tập trung ngay sau đó.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bị can.
Đối với Phan Hồng Khanh và Lê Quang Hòa.
Để điều tra về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.